Khoảng 0 giờ 45 phút hôm nay ngày 16 tháng 9, hai lái xe ủi của công ty trách nhiệm hữu hạn Hào Hưng.
Đang bốc xếp hàng dăm gỗ ở cảng Quy Nhơn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã bị chết ngạt bất thường trong hầm tàu Unifortune quốc tịch Panama.
Hai công nhân bị nạn gồm anh Nguyễn Việt Hoàng, 41 tuổi, trú ở tỉnh Bạc Liêu.
Và anh Nguyễn Văn Ngữ, 31 tuổi, trú ở tỉnh Phú Yên.
Trước khi xếp hàng dăm gỗ bạch đàn vào hầm số 2 tàu Uni Fortuner.
Hai công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Hào Hưng là anh Nguyễn Việt Hoàng và anh Nguyễn Văn Ngữ.
Cùng xuống hầm hàng thì bị ngạt thở ngất xỉu.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn tỉnh Bình Định.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và đưa được hai nạn nhân ra ngoài.
Tuy nhiên, cả hai công nhân này đều đã tử vong.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Sau đó đưa thi thể hai nạn nhân về nhà xác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ông Lại Huy Hoàng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn cho biết.
Tàu Uni Fortuner có 6 hầm hàng, trong đó 4 hầm đã được xếp hàng.
Hầm số 2 nơi hai lái xe tử vong đã được làm vệ sinh sạch sẽ.
Được kiểm tra an toàn trước khi cho xếp hàng.
Hiện công an tỉnh Bình Định đang tiến hành điều tra vụ tai nạn nghiêm trọng này.